Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản gửi các trường trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp yêu cầu chuẩn bị tốt các điều kiện.
để tuyển sinh học sinh vào lớp mười trung học phổ thông năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Sở yêu cầu các nhà trường trung tâm hoàn thành việc xác định chỉ tiêu tuyển sinh lớp 10.
Năm học 2020 2021 trước ngày 20 tháng 1 năm 2021.
Chỉ tiêu tuyển sinh của các trường phải được xây dựng dựa trên điều kiện thực tế.
Về cơ sở vật chất, đội ngũ giáo viên và yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Sở sẽ tổ chức kiểm tra các điều kiện tuyển sinh lớp 10 tại cơ sở.
Từ đó ban hành quyết định phê duyệt chỉ tiêu năm học 2020-2021 của từng đơn vị.
Những đơn vị nào không bảo đảm điều kiện theo quy định sẽ không được giao chỉ tiêu.